Liên quan đến một số dự án chậm giải ngân vốn đầu tư công trong 10 tháng đầu năm 2023.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu chủ đầu tư các dự án này khẩn trương rà soát.
Báo cáo những khó khăn, vướng mắc và đề xuất giải quyết.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Kế hoạch Đầu tư khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
ban hành quyết định điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và điều chỉnh kế hoạch đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố rà soát, thẩm định, sớm trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban hành quyết định quy định về hệ số điều chỉnh giá đất để lập phương án bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư, lấy ý kiến người dân có đất thu hồi trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ thực hiện một số dự án.
Như sửa chữa đường Nguyễn Hữu Cảnh, cải thiện môi trường nước, lưu vực kênh Tàu Hủ Bến Nghé.